Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai tại Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực chưa có xu hướng tăng cao.
Ngày đêm sẽ giao động trong khoảng 23 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Tại Trung Bộ, riêng Thanh Hóa cũng chung xu hướng có mưa nhiều như khu vực miền Bắc.
Nên tiếp tục có mưa vừa mưa to lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây vẫn duy trì trong khoảng 25 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó, khu vực từ Nghệ An trở vào đến Khánh Hòa và Phú Yên.
Chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối, ban ngày có nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất ngày mai sẽ giao động từ 33 đến 36 độ.
Chỉ riêng các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận, thời tiết dễ chịu hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại đây chỉ từ 31 đến 34 độ.
Lui xuống phía Nam, do chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa rào và rông rải rác về chiều tối và tối.
Cục bộ có điểm mưa rông với lượng khá.
Còn vào thời điểm ban ngày, trời có nắng với nhiệt độ từ 21 đến 32 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 24 đến 34 độ tại Nam Bộ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc.
Xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió Nam đến Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, chiều và đêm sẽ có mưa, mưa rào.
Cục bộ có mưa vừa mưa to đến rất to và rông, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24.